các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Theo kết quả điều tra, hai cựu giám đốc Sở Y tế Cần Thơ đã bàn bạc thông đồng tạo điều kiện cho công ty NSG trúng 4 gói thầu cung cấp thiết bị y tế.
Hành vi của bà Phi được xác định phạm vào tội vi phạm quy định về đấu thầu, gây hậu quả nghiêm trọng, gây thiệt hại tài sản nhà nước hơn 33 tỷ đồng.
Trong đó cá nhân bà Phi nhận 3 tỷ đồng lại quả từ công ty nsg.
Kết quả điều tra cũng đủ căn cứ xác định ông Chu đã nhận 200 triệu đồng của công ty NSG. Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, Vũ Xuân Tú vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam. Năm 2008, Tú đến tỉnh Bình Dương mua hai bằng tốt nghiệp đại học hệ chính quy ngành răng hàm mặt và công nhận danh hiệu bác sĩ răng hàm mặt mang tên Vũ Xuân Tú, sinh năm 1978 tại Thanh Hóa. Sau đó Tú sử dụng
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé